Thưa quý vị và các bạn, những lái xe tham gia giao thông khi không đủ điều kiện về sức khỏe sẽ là mối nguy hiểm cho chính bản thân tài xế và những người xung quanh. Đây được xem là một trong những nguyên nhân chủ yếu gây ra các vụ tai nạn giao thông. Tuy nhiên hiện.
Nay vấn đề cấp giấy kiểm tra sức khỏe lái xe còn nhiều bất cập. Thời gian vừa qua, lực lượng công an trên cả nước cũng đã triệt phá nhiều đường dây làm giả giấy khám sức khỏe và giấy phép lái xe. Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán giấy khám sức khỏe.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc triệu tập làm việc.
Chỉ từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 3 năm 2022.
Hai đối tượng đã đặt mua qua mạng dấu tròn của các bệnh viện, trung tâm y tế.
Rồi sau đó làm giả hàng nghìn giấy khám sức khỏe bán cho nhiều người.
Ở trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nhằm thu lời bất chính.
Bước đầu vợ chồng tôi bán ở các tỉnh khác vì chồng tôi lần trước đã bị bắt rồi.
Thì.
Ở tỉnh Vĩnh Phúc xác minh mà bán ở các tỉnh khác thì chả được bao nhiêu.
Thì thấy Vĩnh Phúc nhu cầu nhiều hơn mà lại đi lại thuận tiện.
Thì hai vợ chồng tôi đã quay về bán của Vĩnh Phúc ạ.
Đầu là tải mẫu giấy khám sức khỏe trên mạng về.
Chúng tôi chỉnh sửa, sửa xong thì in ra.
In ra xong đóng dấu tên các bác sĩ, dấu tròn.
Xong rồi viết vào các mục khám lâm sàng.
Kết luận ký vào.
Còn tại Hà Nội, 5 đường dây, ổ nhóm, đối tượng chuyên làm giả các loại giấy khám sức khỏe.
Giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn, hoạt động liên tỉnh vừa bị Công an Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Để có thể làm giả như thật thế này, các nhóm đối tượng đã đầu tư mua sắm trang thiết bị hiện đại.
Và dùng mạng xã hội để quảng cáo tìm kiếm khách hàng.
Em tìm hiểu ở trên mạng, em xem.
YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm, không thông qua ai giới thiệu.
Và đến khi em làm được thì em có đi mua máy móc ở trên mạng về.
Hàng loạt những vụ tai nạn thảm khốc diễn ra.
Càng cho thấy hệ lụy từ việc làm khống, làm giả giấy khám sức khỏe.
Cũng như bằng lái xe là đặc biệt nguy hiểm.
Vâng, thưa quý vị, làm giả giấy tờ là vi phạm pháp luật.
Là nguyên nhân tạo nên sự mất an toàn xã hội.
Khi người có vấn đề về sức khỏe, tâm thần điều khiển phương tiện giao thông.
Trước thực trạng trên, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Bộ Công an.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Giao thông Vận tải, Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Về việc tăng cường quản lý nhà nước với công tác khám sức khỏe.
Một nội dung đáng chú ý trong văn bản này đó là sẽ siết chặt việc khám.
Cấp giấy khám sức khỏe cho lái xe, tăng cường kiểm tra, ngăn chặn.
Và hạn chế việc cấp giấy khám sức khỏe giả và cấp khống giấy khám sức khỏe.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, khi mà muốn được cấp giấy phép đăng ký lái xe thì chúng ta cần có những tiêu chuẩn nào về sức khỏe ạ?
Tôi nghĩ rằng là Bộ Y tế đã có những cái quy định về những cái tiêu chuẩn sức khỏe.
Đối với người lái xe ô tô và người lái xe mô tô, xe gắn máy.
Tôi cho rằng cái này rất đầy đủ.
Và vấn đề còn lại là vấn đề.
Chúng ta làm thế nào để có thể đảm bảo độ chính xác trong quá trình mà chúng ta chứng nhận sức khỏe cho người lái xe.
Thế thì bây giờ để mà nói cái bệnh tâm thần ấy thì có thể là có những bệnh mà chúng ta trông thấy được.
Và có những cái bệnh chúng ta không trông thấy được.
Và có những cái bệnh nó thể hiện rất rõ ràng.
Nhưng mà có những cái thì nó có lúc thì nó lại không rõ ràng.
Và như vậy bác sĩ trong một thời khắc ngắn mà bắt người ta phải xác minh người đó tâm thần.
Đến cái ngưỡng nào thì quả thật là không đủ.
Kể cả có trang thiết bị đo đạc rất chi tiết cũng rất là khó khăn.
Và như vậy thì rõ ràng là trong cái công tác mà để mà chứng nhận sức khỏe hiện nay.
Cho những người lái xe ô tô và lái mô tô gắn máy.
Và chúng ta phải có những cái giải pháp song song để hỗ trợ.
Các quốc gia người ta đều có một cơ sở dữ liệu.
Và cái thương hiệu đó được có một cái bộ máy để chứng nhận.
Là chỉ cần chứng nhận người này nằm ngoài danh sách ấy thôi là được rồi.
Như vậy là người muốn đi học lái xe phải có giấy chứng nhận sức khỏe của bác sĩ.
Nhưng mà lại phải thêm một cái giấy nữa là không nằm trong cái danh sách đó.
Thì danh sách ví dụ như là người tâm thần hay danh sách người ma túy.
Vâng thưa ông, một trong những vấn đề bất cập hiện nay.
Đó là về tình trạng mua bán và làm khống giấy khám sức khỏe.
Vậy theo ông, chúng ta cần có những cơ chế hay chính sách nào để quản lý vấn đề này ạ?
Đứng về mặt chúng ta quản lý mua gọi là cái vấn đề mua bán giấy khám sức khỏe.
Thì cũng là cũng.
Hiện tượng cũng thấy có.
Nhưng mà tôi nghĩ trong thời gian gần đây là cái vấn đề đó cũng giảm đi rất nhiều.
Có thể nói công tác quản lý chúng ta khá tốt.
Đấy, và tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất là những người chứng nhận sức khỏe đấy.
Phải chịu trách nhiệm về những cái phần khám của mình.
Đấy, vẫn khám mình.
Thế thì nếu mà những cái gì mà không máy móc mà không đo được.
Thì cái đấy cũng phải bỏ, không thể bắt người ta chịu trách nhiệm được.
Thế còn những cái máy móc đo được.
Mà người đó cố tình.
Hoặc là nếu mà một người bác sĩ.
Mà đã biết chắc chắn cái người đến khám đó.
Là người đã mắc bệnh tâm thần mà chúng ta vẫn ký là đạt yêu cầu.
Thì cái đấy là cái lỗi mà chúng ta cố tình vi phạm.
Vâng, thưa ông, như ông vừa chia sẻ thì hiện nay các nước cũng đã xây dựng.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để quản lý về vấn đề này.
Thì hiện nay thì chúng ta cũng đã xây dựng đề án 06 chính phủ số.
Vậy ông kỳ vọng như thế nào về đề án này ạ?
Tôi nghĩ rằng là trước đây chưa có cái kỷ nguyên về kỹ thuật số như này.
Cái công nghệ thông tin chưa phát triển bằng bây giờ.
Thì người ta đã xây dựng cơ sở dữ liệu rồi.
Thì trong cái điều kiện như chúng ta hiện nay.
Thì cái việc mà xây dựng cơ sở dữ liệu này tôi cho rằng là rất là khả thi thôi.
Mà lại kết hợp với lại cái chúng ta đang làm căn cước công dân có gắn chip.
Thì cái đấy là rõ ràng là rất triển khai rất là tốt.
Và nếu chúng ta triển khai cái này càng nhanh càng tốt.
Có thể ngay bước đầu chúng ta không thể nào có thể đầy đủ được tất cả những dữ liệu.
Với độ chính xác mà ví dụ như có độ 1 vạn người tâm thần.
Mà chúng ta mới được một nửa cái số đấy thôi cũng là tốt rồi.
Thế còn bây giờ chúng ta nếu mà chúng ta có điều kiện mà có thể giải quyết được.
Tất cả những người tâm thần đều vào cơ sở dữ liệu.
Hay những người nghiện ma túy cũng nằm trong cơ sở dữ liệu.
Để hỗ trợ cho những cơ quan mà quản lý giấy phép lái xe.
Và cái quản lý sức khỏe.
và xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi